cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình trên kênh youtube báo sức khỏe và đời sống
Xuất hiện. Tuy nhiên, quý vị cũng đừng quá lo lắng, hãy đảm bảo tuân thủ quy định phòng chống dịch, không lơ là chủ quan. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Nếu quý vị yêu thích chương trình, hãy like, subscribe và để lại bình luận dưới video.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.